Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi bùng phát tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tỉnh Quảng Nam đã thành lập các chốt kiểm dịch tạm thời trên địa bàn.
Các chốt kiểm dịch này sẽ làm việc 24 trên 24 giờ.
Có nhiệm vụ kiểm tra tất cả các phương tiện vận chuyển lợn và sản phẩm lợn đi qua chốt.
Khi phát hiện các trường hợp vi phạm, tổ sẽ tham mưu xử lý ngay.
Ubnd tỉnh Quảng Nam yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố.
Chỉ đạo các xã đặt chốt kiểm dịch và địa điểm dự phòng tiêu hủy.
Nếu phát hiện lợn dương tính hoặc nghi nhiễm tả lợn châu Phi.
Bên cạnh đó, tổ chức tuyên truyền đúng về dịch bệnh để người chăn nuôi hiểu rõ.
Và có những biện pháp phòng chống dịch hữu hiệu.